Số phận không mỉm cười với những người khuyết tật, thế nhưng đâu đó vẫn có những con người khuyết tật với ý chí không chấp nhận số phận.
Họ vẫn đã và đang nỗ lực vươn lên trong cuộc sống, phát triển kinh tế, nuôi sống bản thân, gia đình và trở thành người có ích cho xã hội.
Gia đình anh Trần Văn Phố là một trong những gia đình có hoàn cảnh hết sức khó khăn của xã Phước Minh, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Bản thân anh Phố bị khuyết tật từ nhỏ, bàn tay trái của anh không được lành lặn bình thường như bao người khác.
Anh Phố là trụ cột chính của cả gia đình, phải đi làm thuê để có tiền trang trải cuộc sống, nuôi người mẹ già bị khiếm thị.
Thu nhập chính của em thì nói chung là em chỉ đi làm mướn làm thuê này kia nọ thôi, rồi là thí dụ bẻ bí hay là giẫy cỏ này kia nọ đó, rồi cũng làm buổi buổi buổi vậy đó, rồi kiểu như năm khi mười quả mới có làm, tiền một buổi vậy chỉ có 100.000. Sau mỗi buổi làm thuê, một phần tiền công nhỏ được anh dành ra.
Làm chi phí cho những chuyến đi lên rừng tìm các loại thảo dược đem về trồng trong khoảnh đất cạnh nhà để làm kinh tế.
Em đi lấy, thí dụ em đi vô thí dụ là rừng lịch sử, hay rừng Cát Tiên, hay là rừng ở Đồng Ban, Tân Biên.
Nói chung là có khả năng là làm có được cái đủ điều kiện mà có tiền xăng là bắt đầu là em đi kiếm cây thuốc, đi kiếm rừng này rừng kia rừng nọ là đi kiếm cây thuốc.
Để về mà để mà gieo giống ra để mà làm.
Hiện tại, khu vườn của anh Phố đã có rất nhiều các loại cây thảo dược khác nhau, phần nào giúp anh trang trải thêm cho cuộc sống.
Tuy nhiên, việc gieo trồng và bán các loại dược liệu của anh Phố cũng đang gặp nhiều khó khăn.
Đất của người ta, ta cho nhờ miếng đất ké để trồng, chứ đất nhà cũng không có nữa.
Cũng có người ta đi ngang quán cà phê, ta ghé uống cà phê rồi người ta thấy vậy là người ta có mua.
Nhưng điều lâu lâu á, tại vì khu du lịch này nó hẻo lánh quá.
Lâu lâu thì mua được một bữa chứ không phải là mua được thường xuyên.
Giờ đây, cuộc sống cũng như tương lai của cả gia đình anh Trần Văn Phố có lẽ sẽ phụ thuộc vào việc anh có thể tiếp tục vượt qua những khó khăn trở ngại để phát triển việc trồng các loại thảo dược hay không.
Mà để làm được điều đó, rất cần sự quan tâm giúp đỡ, không chỉ từ chính quyền địa phương mà còn là sự đồng cảm sẻ chia của cả xã hội.